Đồng thời còn tạo công ăn việc làm cho không ít những người dân khu vực lân cận.
Thậm chí không ít người lao động ở các tỉnh miền núi phía Bắc cũng tới đây làm thuê.
Nhiều lao động được chủ doanh nghiệp đóng bảo hiểm y tế.
Nên đã thêm phần yên tâm hơn trong quá trình lao động tại làng nghề.
có cái thẻ đấy thì mình đi khám thì được miễn phí tất cả các thí dụ như là chiêu on chục chiêu đấy
Thẻ bảo hiểm cho đây. Có cái thẻ đấy thì mình đi khám thì được miễn phí tất cả các, thí dụ như là siêu âm, chụp chiếu đấy, thì bọn em cũng sử dụng cái thẻ đấy.
Cao điểm số lượng công nhân lao động tại công ty thương mại và sản xuất kết bạc Việt Nhật lên tới hàng trăm người.
Tuy đa phần chủ yếu là lao động thời vụ, nhưng doanh nghiệp này cũng khá chú trọng đến công tác an sinh.
Không chỉ cho người lao động trong xưởng mà còn cả đối với các hộ gia đình còn khó khăn trong xã.
Thế nhưng bên cạnh việc đó, việc chưa ổn định về mặt bằng sản xuất.
Quy hoạch vùng sản xuất chậm trễ trong thực thi khiến doanh nghiệp gặp khó khăn trong thu hút lao động lâu dài.
Ổn định sản xuất, gây ảnh hưởng không nhỏ đến công tác bảo đảm an sinh cho người lao động.
Nếu mà chúng tôi mà có được mặt bằng nó ổn định, lấy công nhân nó ổn định hơn.
Đối với công nhân thì công ty chúng tôi vẫn thường chăm lo, ngày tuần cũng vẫn cho nghỉ.
Thế rồi thì hàng năm là vẫn cho đi nghỉ mát.
Thế và đóng bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội và y tế chúng tôi vẫn thực hiện rất là đầy đủ.
Hiện toàn xã Kim Trung có 4 làng với tổng dân số lên tới hơn 14.000 người.
Riêng làng nghề kim cơ khí mộc dân dụng Đại Tự có khoảng gần 500 hộ dân với dân số 2.500 người.
Trong đó có khoảng gần 100 hộ làm chủ các xưởng sản xuất.
Chủ yếu là kết bạc.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế ở xã được 86% dân số.
Trong đó riêng bảo hiểm y tế tự nguyện có khoảng hơn 2.000 người tham gia.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện trên toàn xã hiện chỉ có khoảng hơn 200 người tham gia.
Chúng tôi cũng không vất vả lắm về công tác tuyên truyền bởi vì là ở tại địa bàn chúng tôi.
Thì người dân rất là am hiểu về bảo hiểm y tế cũng như bảo hiểm xã hội.
Trên hệ thống đài truyền thanh của chúng tôi hàng tháng, hàng quý.
Mà cũng có những cái bài tuyên truyền nhất định lợi ích của khi tham gia bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội.
Ở tại địa bàn huyện Hoài Đức chúng tôi thì có hai đơn vị được làm về bảo hiểm y tế khi mà khám chữa bệnh.
Đấy là một phòng khám và một bệnh viện huyện Hoài Đức.
Thì để cho người dân có thể chọn lựa làm sao mà để mà được hưởng thuận tiện nhất khi đi khám bệnh.
Với độ bao phủ chỉ ở mức 86%, trong khi với điều kiện kinh tế thực tế tại làng nghề.
Việc tham gia bảo hiểm y tế với.
Mức đóng như hiện tại không phải là điều quá khó khăn.
Rõ ràng đang còn một khoảng trống khá lớn số người lao động chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Đòi hỏi sự nỗ lực hơn nữa của các cấp ngành để tiến tới mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Bảo đảm an sinh xã hội toàn dân.
Chúng tôi thực hiện theo nghị quyết Đảng ủy thì là tiếp tục là sẽ nhân rộng cái mô hình.
Mà để tuyên truyền tới người dân về tham gia bảo hiểm xã hội cũng như bảo hiểm y tế.
Để đem lại đời.

Ngoài tham gia về bảo hiểm y tế cũng như bảo hiểm xã hội thì ở đây có nhiều lựa chọn.
Tức là người dân người ta tham gia thêm cả vào cái bảo hiểm nhân thọ.
Và cái bảo hiểm loại hình đấy thì là rất là nhiều người tham gia.
Thế và sau đó thì chúng tôi cũng vẫn có những biện pháp tuyên truyền để làm sao.
Ngoài tham gia cái bảo hiểm nhân thọ đó thì người ta sẽ tham gia tiếp tục.
Bảo hiểm y tế cũng như bảo hiểm xã hội.
Còn đây là công ty trách nhiệm hữu hạn dây và cáp điện Vạn Xuân.
Cũng nằm trên địa bàn xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Chỉ tính riêng xưởng đang hoạt động tại trụ sở chính đã có khoảng hơn 50 lao động sản xuất hàng ngày.
Thành lập từ gần 30 năm trước, Vạn Xuân là đơn vị đi đầu.
Điển hình ở xã trong công tác bảo đảm an sinh xã hội cho người lao động.
Và đồng hành cùng chính quyền hỗ trợ các hộ gia đình khó khăn.
Em vào làm được 2 năm thì công ty mua cho em bảo hiểm xã hội.
Và kèm theo đó là thẻ bảo hiểm y tế.
Nó giúp cho mình rất nhiều.
Khi mà mình bị bệnh thông thường thì không nói làm gì.
Nhưng mà khi mà bệnh hiểm nghèo hoặc nằm viện dài ngày.
Thì đó là một thật sự hữu ích.
Về nhà em cũng bảo tuyên truyền cho tất cả mọi người là.
Mua, cố gắng mua thẻ bảo hiểm y tế lúc nào cũng cần thiết và mong rằng không dùng đến.
Ngày em vào công ty thì công ty cũng lo cho bảo hiểm.
Đóng được phúc lợi cho em lo thì về bảo hiểm y tế.
Nói chung là cũng là tốt, nó cũng giúp ích cho em rất là nhiều.
Trong quá trình em khám bệnh khám điếc.
Em khuyên mọi người cũng nên là đóng bảo hiểm y tế.
Để là coi như là giúp đỡ cho mình và một phần nào đấy trong cuộc sống.
Thẻ bảo hiểm thì là công ty mua cho em.
Thẻ bảo hiểm thì là em dùng để đi khám sức khỏe định kỳ.
Nếu không có thẻ bảo hiểm thì đương nhiên là về sẽ áp lực về cả về kinh tế.
Có thẻ bảo hiểm thì là thứ nhất là mình yên tâm hơn.
Tính tổng số nhân công tại tất cả các cơ sở.
Chi nhánh và xưởng sản xuất.
Thời gian cao điểm lên tới hàng trăm lao động.
Nếu theo phương thức cũ là toàn bộ thủ tục đều sử dụng hồ sơ giấy.
Nộp trực tiếp tại trụ sở bảo hiểm xã hội huyện.
Thì công tác liên quan đến báo tăng giảm chốt sổ.
Đóng bảo hiểm cho người lao động.
Ngốn khá nhiều thời gian và chi phí nhân công.
Thế nhưng những năm gần đây.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Cải cách thủ tục hành chính của ngành bảo hiểm.
Đã mang lại những lợi ích thiết thực cho người lao động.
Và doanh nghiệp sử dụng lao động. Công ty của chúng tôi có tổng là 53 người và công ty đã đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế đầy đủ cho cán bộ công nhân viên. Khi mà cán bộ công nhân viên ý, ốm đau hoặc là thai sản, tai nạn nghề nghiệp thì công ty sẽ thanh toán bảo hiểm về chế độ đầy đủ. Từ cái ngày mà kê khai bảo hiểm qua mạng ấy thì rất là thuận tiện cho người lao động, tức là.
Không chỉ là đơn vị điển hình đi đầu.
Trong phong trào lá lành đùm lá rách ở xã Kim Trung.
Công ty Vạn Xuân hiện đang trả lương bình quân.
Gần 10 triệu đồng một tháng cho công nhân.
Bên cạnh đó, các chính sách phúc lợi.
Bảo đảm an sinh cũng được ban giám đốc doanh nghiệp.
Nỗ lực thực hiện không ngừng nghỉ gần 30 năm qua. Số lượng lao động mà.
Công ty hiện nay đang sử dụng cũng gần 200 người.
Thế đối với công ty có hai cái việc.
Mà công ty luôn quan tâm và chú ý.
Một là cái sản xuất.
Để giải quyết công ăn việc làm cho cán bộ nhân viên.
Để giải quyết cái chính sách chế độ cho công nhân viên.
Cái việc đó là việc quan trọng số một.
Mà công ty hết sức quan tâm mà phải làm.
Cái việc quan trọng số 2.
Nó giúp cho cái việc quan trọng số 1 đó.
Tức là cái an sinh xã hội.
Cái đời sống của cán bộ nhân viên.
Công ty cũng đặt lên một cái vị.

Cho nên mặc dù trong những tình hình.
Có thể khó khăn nhiều.
Có thể khó khăn ít.
Nhưng mà cái quyền lợi.
Và cái cuộc sống cán bộ công nhân viên.
Là luôn đặt lên vị trí hàng đầu.
Phát triển kinh tế của tư nhân.
Là một cái động lực hết sức quan trọng.
Trong nền phát triển kinh tế của địa phương.
Vì vậy để từng bước.
Cũng có những cái tháo gỡ.
Những cái khó khăn nhất định.
Tạo điều kiện.
Trong cái điều kiện tốt nhất.
Để cho các doanh nghiệp.
Rồi các hộ sản xuất kinh doanh.
Có những điều kiện tốt nhất.
Trong công tác là sản xuất.
Và từ đó các doanh nghiệp.
Có cái điều kiện tốt nhất.
Để tạo điều kiện cho rồi là người lao động.
Đang trực tiếp sản xuất.
Tại các công ty, các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thì nó đảm bảo.
Về cái quyền lợi.
Với thực tế đặc thù lao động làng nghề.
Thiên về lao động thời vụ.
Nên việc tuyên truyền vận động người dân.
Tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện thường xuyên.
Là vấn đề không hề đơn giản.
Để mở rộng được độ bao phủ.
Bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội.
Tiến tới mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Đòi hỏi sự nỗ lực không ngừng nghỉ.
Của các cấp chính quyền địa phương.
Chúng tôi cũng hàng năm.
Cũng đã có những cái chương trình.
Để chỉ đạo.
Đối với các.
Ban nhân dân.
Rồi là các thôn.
Có các làng nghề tập trung.
Để có những cái hướng đi.
Trong những cái vấn đề.
Định hướng phát triển.
Của các làng nghề.
Cũng như là đảm bảo.
Cái quyền lợi.
Cho người lao động.
Đang trực tiếp sản xuất.
Tại các làng nghề đó.
Như là các chế độ bảo hiểm.
Các chế độ chính sách.
Những quyền lợi.
Mà người lao động.
Phải được thực hiện.
Tính đến nay.
Trên toàn địa bàn huyện Hoài Đức.
Số người tham gia bảo hiểm y tế.
Là 154.748 người.
Tăng hơn 8 người.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Từ nay tới cuối năm.
Ngành bảo hiểm xã hội xác định.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao chất lượng phục vụ.
Giảm thiểu các thủ tục phiền hà.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho tổ chức và cá nhân tham gia.
Thụ hưởng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
một trăm linh các thủ tục hành chính
Được tiếp nhận thông qua hệ thống.
Triển khai thực hiện giao dịch hồ sơ điện tử.
Đạt 100% đối với các doanh nghiệp.
Thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 4 về kê khai.
Đóng nộp bảo hiểm.
Hiện nay thì bảo hiểm xã hội hiện nay.
Đức đã ứng dụng 100.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Của tập trung của toàn ngành.
Theo đề án của Bảo hiểm xã hội.
Về cải cách hành chính.
Tất cả hồ sơ điện tử.
Hành chính là đều thông qua điện tử hết.
Các thủ tục được xử lý.
Qua điện tử online và có chữ ký số.
Cho nên là bớt được rất nhiều là giấy tờ.
Giấy tờ.
Thời gian công sức.
Tuy đạt được không ít thành công.
Trong ứng dụng công nghệ thông tin.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tiến tới tăng độ bao phủ bảo hiểm y tế.
Trên toàn địa bàn.
Tuy nhiên, hiện toàn huyện mới chỉ có 817 người.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Năm kế hoạch được giao năm 2019.
Việc mà tham gia bảo hiểm xã hội.
Của các cái làng nghề này.
Kể cả bảo hiểm y tế.
Hộ gia đình.
Rồi là bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Là cũng tương đối được là phát triển.
Thế tuy nhiên vẫn còn nhiều.
Các cái cơ sở hộ gia đình.
Là chưa tham gia.
Thì để phát triển cái đối tượng này.
Sắp tới thì chúng tôi chắc chắn là.
Cũng sẽ có những cái kế hoạch phải đột phá nữa.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ phối hợp.
Với bên liên đoàn lao động.
Tổ chức các cái cuộc họp.
Hoặc tuyên truyền tại chỗ.
Và đặc biệt là bây giờ hiện nay là.
Bưu điện là một đại lý lớn.
Của bảo hiểm xã hội.
Thì cũng hy vọng là trong cái thời gian tới.
Thì cái việc phát triển đó.
Sẽ có nhiều khởi sắc hơn.
Từ nay đến hết năm hai nghìn.
Bảo hiểm xã hội huyện Hoài Đức.
Đặt mục tiêu hoàn thành tỷ lệ.
Bao phủ bảo hiểm y tế.
Tốc độ tăng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên, để đạt được những kết quả vượt trội hơn nữa.
Về độ bao phủ bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Không chỉ sự nỗ lực của riêng ngành bảo hiểm.
Là đạt được kết quả như mong muốn.
Rất mong là cái hệ thống pháp luật nhà nước.
Đặc biệt là cái luật về tố tụng hình sự.
Sẽ có những biện pháp.
Có cái chế tài mạnh hơn nữa.
Để làm sao mà.
Chúng tôi là muốn liên thông giữa các cái luật.
Ví dụ của thuế, bảo hiểm xã hội.
Và cái bộ luật lao động.
Để làm sao?
Khi một đơn vị đã đăng ký tham gia.
Ví dụ như được cấp mã số thuế.
Thì phải đảm bảo là tham gia.
Bên cạnh đó, xác định công tác phát triển đối tượng.
Tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Là nhiệm vụ quan trọng của toàn hệ thống chính trị.
Các cấp ngành cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến đến cơ quan tổ chức.
Đoàn thể nhân dân trên địa bàn nắm rõ.
Cần những bước đột phá với các giải pháp mạnh.
Để phát triển đối tượng.
Bảo đảm người dân được thụ hưởng.
Chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Ngày càng tốt hơn.